Nhằm bảo đảm an toàn phòng chống thiên tai trong mùa mưa.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Sở Xây dựng, Ubnd các quận huyện và Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật thành phố.
Kiểm soát chặt chẽ công tác quản lý cây xanh đô thị.
Theo đó, đôn đốc giám sát việc quản lý cây xanh, ra soát cây bóng mát có nguy cơ mất an toàn cho người dân.
Kiểm soát thực hiện quy trình cắt tỉa cây xanh, xây dựng phương án ứng phó, bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão.
Ban quản lý đầu tư xây dựng khu đô thị mới Nam thành phố và khu đô thị mới Thủ Thiêm cùng các quận huyện.
Yêu cầu đơn vị quản lý cây xanh thực hiện trách nhiệm quản lý cây xanh, có kế hoạch phòng chống.
Ứng phó bão mạnh, siêu bão, bố trí nhân lực, máy móc hoạt động tốt trong trường hợp cấp thiết.
Ứng phó tình huống cũng như khắc phục hậu quả thiên tai.